Nhằm giúp các em đội viên tìm hiểu về nét đẹp văn hóa, lễ hội, các phong tục tập quán trong dịp Tết đến xuân về của các dân tộc Việt Nam cũng như bạn bè quốc tế.
Vào sáng ngày 21 tháng 1, tại trường đội Lê Duẩn, Hội đồng đội quận Ba Đình, Liên đội trường Trung học cơ sở Thăng Long tổ chức chương trình Ngày hội Văn hóa Dân gian chào xuân 2000.
Ngày hội văn hóa dân gian là một hoạt động được nhà trường tổ chức hàng năm nhân dịp đón chào xuân mới.
Ngày hội thu hút sự tham gia sôi nổi, nhiệt tình của các giáo viên, học sinh và phụ huynh trong và ngoài nhà trường.
Với nhiều nội dung hoạt động phong phú như gói bánh chưng, thầy đồ tặng chữ, thi nấu cơm niêu đã tạo ra một không gian văn hóa thú vị cho các em học sinh trải nghiệm và khám phá.
Đây là dịp đặc biệt để các em học sinh có cơ hội tìm hiểu nhiều nền văn hóa khác nhau trên thế giới, cũng như phong tục tập quán của các dân tộc trên đất nước Việt Nam.
Ngày hội văn hóa dân gian của Hội đồng đội quận Ba Đình và trường Trung học cơ sở Thăng Long đã mang lại nhiều ý nghĩa trong việc giáo dục tình yêu quê hương.
Yêu các giá trị văn hóa dân tộc cho học sinh, góp phần hưởng ứng cuộc vận động xây dựng trường học thân thiện, học sinh tích cực đang được thực hiện sôi nổi trong toàn ngành và trong nhà trường.